Chợ Rẫy lúc 11 giờ 57 phút. Hiện nghệ sĩ Việt Hương và gia đình đang chuẩn bị các thủ tục để lo hậu sự cho Phi Nhung. Nghệ sĩ Việt Hương cũng đã có những chia sẻ trên trang cá nhân của mình.
Trong lúc này, Việt Hương cùng gia đình đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ Phi Nhung.
Việt Hương sẽ có những thông báo chính thức sau khi các thủ tục được sắp xếp chú đáo.
Ngoài ra, trên trang cá nhân thầy Thích Nhật Từ, trụ trì chùa Giác Ngộ, đại diện tăng đoàn của chùa.
Thông báo lễ tưởng niệm và cầu siêu cho ca sĩ Phi Nhung.
Đã diễn ra vào lúc 18 h 45 phút ngày 28 tháng 9 theo hình thức trực tuyến.
Khán giả có thể truy cập vào đường dẫn YouTube hoặc Facebook của Chùa Giác Ngộ để gửi lời tiễn biệt và cầu chúc cho ca sĩ Phi Nhung được ra đi thanh thản.
Qua đoạn băng ghi hình, danh ca Thái Châu nghẹn ngào.
Cá nhân tôi cùng các đồng nghiệp cùng cầu nguyện cho linh hồn Phi Nhung sớm về với cõi yên lành với mười phương chi Phật.
Giờ đây mãi mãi không còn.
Nữa, sông quê nước chảy đôi bờ, để anh chín dại mười khờ thương em.
Ca sĩ Phương Thanh mặc trên mình bộ đồ chống dịch, phải nhờ người cầm điện thoại quay vội gửi về những tâm sự.
Hôm nay ngày Phi Nhung mất, Phương Thanh nghĩ rằng các nghệ sĩ đều chung một nỗi buồn, đành phải chấp nhận thôi.
Khi nghe tin Phi Nhung mất, ai cũng đều run hết.
Phương Thanh không biết nói gì hơn, chỉ mong bạn mình nhẹ nhàng và mau siêu thoát.
Xin nhờ các thầy chùa giác ngộ.
Siêu cho Phi Nhung dùm cho Phương Thanh và cho tất cả các nghệ sĩ.
Mong thầy và mọi người cầu siêu cho Phi Nhung.
Từ Hà Nội, ca sĩ Thanh Lam xúc động bày tỏ.
Thanh Lam cùng tất cả các nghệ sĩ trong và ngoài nước vô cùng thương tiếc vì biết rằng trong những ngày qua.
Phi Nhung rất kiên cường chống lại bệnh tật và cuối cùng phải từ bỏ trần gian này.
Xin cầu nguyện cho Phi Nhung được về với vòng tay Đức Phật. Nam Mô A Di Đà Phật.
Ca sĩ Vân Khánh khi hay tin dữ cũng gửi lời chia sẻ.
Lại một lần nữa nhận tin đau thương, mất mát.
Dịch bệnh đã làm cho chúng ta mất đi người thân, rất nhiều người mà mình yêu thương.
Trong cả một giai đoạn, chị Phi Nhung điều trị tại bệnh viện.
Khánh cũng như tất cả mọi người đều cầu nguyện nhưng điều may mắn đã không đến với chị.
Mong chị yên nghỉ và cầu nguyện cho chị Nhung, cho những người đã khuất và cầu nguyện cho thế giới chúng ta.
Thay mặt gia đình.
Quỳnh Trang, con gái nuôi ca sĩ Phi Nhung, chia sẻ giữa buổi lễ cầu siêu.
Còn là Quỳnh Trang, là con nuôi của mẹ Phi Nhung.
Hôm nay con có mặt ở đây để thay mặt các em của con, cũng là con nuôi của mẹ Phi Nhung.
Con xin cảm tạ Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tặng cho mẹ con tấm bằng công đức để ghi nhận những đóng góp của mẹ.
Con cảm ơn bác sĩ ở bệnh viện Gia An và bệnh viện Chợ Rẫy đã tích cực, hết lòng cứu mẹ con.
Con cảm ơn quý khán giả, đồng nghiệp khắp nơi đã dành lời cầu nguyện cho mẹ con.
Mặc dù mẹ con không còn nữa, nhưng con tin mẹ đã cảm động rất nhiều.
Ngay dưới bài đăng, hàng ngàn người hâm mộ gửi lời chia buồn, tưởng nhớ giọng ca bông điên điển và cầu nguyện cho cô ra đi thanh thản.
Kết thúc buổi lễ, tăng đoàn cử hành nghi thức tụng kinh cầu siêu, cầu nguyện cho nữ ca sĩ quá cố được an yên về chốn cực lạc.

Nữ ca sĩ cũng gửi lời cảm tạ tới những người đồng nghiệp, bạn bè, người thân cùng người hâm mộ đã quan tâm, yêu thương Phi Nhung trong suốt 20 năm qua.
Theo người đại diện của ca sĩ Phi Nhung, trong 40 ngày nhập viện điều trị COVID-19, Phi Nhung luôn giữ tinh thần mạnh mẽ, kiên cường.
Trong thời gian điều trị, có lúc tình hình lạc quan, đôi khi bi quan, nhưng Phi Nhung luôn kiên cường.
Chúng tôi cảm ơn khán giả, đồng nghiệp đã cầu nguyện cho chị Nhung.
Tuy nhiên, cả ekip và gia đình đã không thể lường trước được diễn biến bệnh của Phi Nhung chuyển nặng.
Chúng tôi không nghĩ nặng đến thế.
Ban đầu, ekip và gia đình tin nữ ca sĩ chỉ điều trị khoảng 2 tuần sẽ hồi phục.
Bản thân chị sau khi nhận kết quả dương tính với SARS-CoV-2 vẫn cười nói, không sao đâu, Nhung sẽ mạnh mẽ vượt qua.
Người đại diện của ca sĩ Phi Nhung cho biết thêm.
Trước khi mắc Covid-19, Phi Nhung tham gia hoạt động bếp ăn từ thiện tại tp hcm.
Nữ ca sĩ có tiếp xúc gần với vài ca F.
Vì dương tính với SARS-CoV-2, nữ ca sĩ phải hủy chuyến bay về Mỹ vào ngày 22 tháng 8.
Giới showbiz Việt và người hâm mộ vẫn chưa hết bàng hoàng khi hay tin ca sĩ Phi Nhung qua đời vào trưa ngày 28 tháng 9.
Từ Mỹ, Wendy Phạm, con gái ruột duy nhất của ca sĩ Phi Nhung nghẹn ngào chia sẻ.
Mẹ ơi, mẹ về chơi với con một chút được không?
Con muốn nghe tiếng nói của mẹ.

Con muốn thấy mẹ cười.
Con muốn ôm mẹ thật chặt và mãi không rời xa.
Con muốn nói với mẹ là con yêu mẹ thật nhiều.
Nhiều khán giả không kìm được nước mắt khi đọc dòng trạng thái mà Wendy Phạm cập nhật ngay sau khi mẹ vừa qua đời.
Wendy con ơi, hồi chiều con nói mẹ khỏe lại, ngoại chưa kịp mừng.
Sao bây giờ mẹ Nhung bỏ đi rồi?
Con hãy mạnh mẽ và hãy nhớ sau lưng con còn mẹ Trinh.
Ngoại và gia đình con nhé.
Chắc là Wendy đau lòng và nhớ mẹ Phi Nhung lắm.
Thương con gái nhiều.
Thương con, cố gắng lên con nhé.
Mẹ Nhung luôn ở bên con.
Wendy ơi, cố gắng giữ gìn sức khỏe để lo hậu sự cho mẹ nhà.
Mẹ Phi Nhung sẽ mãi mãi bên Wendy và mong Wendy khỏe mạnh.
Mẹ ở suối vàng cũng an lòng thanh thản nha.
Là một số chia sẻ, động viên gửi tới con gái cố ca sĩ Phi Nhung.
Cách đây ít ngày, khi xuất hiện.
Thông tin bệnh tình ca sĩ Phi Nhung trở nặng.
Wendy chia sẻ video của mẹ với những biểu cảm dễ thương.
Từ khi ca sĩ Phi Nhung nhập viện điều trị COVID-19.
Wendy ít cập nhật trạng thái hay nói về bệnh tình của mẹ.
Ngày 3 tháng 9, Wendy đăng tải hình ảnh và clip của hai mẹ con kèm lời nhắn.
Tháng 12 năm 2019 là lần cuối cùng chúng ta dành thời gian bên nhau.
Mẹ con mình có rất nhiều cuộc phiêu lưu để tiếp tục.
Và để tạo ra những kỷ niệm.
Tất cả mọi người đều đang chờ mẹ trở về nhà.
Hãy mạnh mẽ và tiếp tục chiến đấu.
Con nhớ và yêu mẹ rất nhiều.
Cảm ơn tất cả mọi người đã cầu nguyện cho mẹ tôi.
Năm 2017, Phi Nhung bất ngờ công khai con gái ruột đang sống ở Mỹ.
Sau hơn 20 năm giấu kín.
Wendy sinh năm 1992, từng tốt nghiệp chuyên ngành y tá tại Mỹ.
Và trở thành thạc sĩ y khoa.
Phi Nhung từng tâm sự.
Việc cô giấu kín suốt 20 năm qua.
Vì nguyện vọng của con gái cô là muốn có một cuộc sống bình yên.
Một cuộc sống của một người bình thường.
Phi Nhung cho hay.
Tuy phải giấu kín thân phận của mình.
Nhưng Wendy hết lòng ủng hộ mẹ.
Trong việc nhận nuôi hơn 20 đứa trẻ.
Bao năm nay, mẹ luôn nghĩ về con để sống.
Con đã chịu hy sinh xa mẹ.
Sống một mình tự lập.
Một cô bé có tấm lòng nhân hậu.
Sẵn sàng chia sẻ tình mẹ cho các em mồ côi thiếu may mắn.
Để các em được gọi một tiếng mẹ.
Và xem là các em của con.
Suốt đời này mẹ mang ơn con.
Đã âm thầm đứng phía sau ủng hộ mẹ.
Để mẹ có được cái tên Phi Nhung ngày hôm nay.
Một thời gian sau khi ca sĩ Phi Nhung nhập điều trị COVID-19.
Wendy ủy quyền cho danh hài Việt Hương.
Để lo mọi việc của giọng ca bông điên điển ở Việt Nam.
Về thông tin tang lễ của Phi Nhung.
Việt Hương cho biết.
Cô cùng gia đình Phi Nhung đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết.
Để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của cố ca sĩ.
Một lần nữa.
Việt Hương xin đại diện cho gia đình.
Chân thành cảm ơn tấm lòng của các anh, chị em đồng nghiệp.
Phóng viên và khán giả xa gần.
Đã thành tâm cầu nguyện cho Phi Nhung những ngày qua.
Và đã gửi những lời chia buồn sâu sắc nhất.
Đối với sự mất mát to lớn này của gia đình ca sĩ Phi Nhung.
Việt Hương viết.
Ca sĩ Chi Di Phương Trinh.
Người từng hỗ trợ Phi Nhung những ngày mới qua Mỹ theo con đường ca hát.
Cũng thay đổi ảnh đại diện thành ảnh bông hoa màu trắng đen.
Mặc dù đã chuẩn bị tâm lý từ tuần trước.
Khi bác sĩ báo tin buồn cho gia đình.
Nhưng chị vẫn không thể nào chấp nhận được sự thật.
Chị lịm người khi nghe tin em đã ra đi Nhung ơi.
Cô tiên nữ tên Phi Nhung đã được kêu về trời.
Em về vui em nhé.
Nợ trần em đã trả xong.
Chị luôn tự hào về em.
Về con người cũng như tiếng hát Phi Nhung.
Mà chị đã may mắn phát hiện cách đây 30 năm.
Em ra đi thanh thản em nhé.
Không còn gì để vướng bận.
Chi Phương Trinh cũng chia sẻ về các con nuôi của Phi Nhung.
Các con nuôi của em đã có chị lo.
Riêng Wendy sẽ luôn được chở che bởi bà ngoại và các dì, cậu.
Như bao nhiêu năm qua gia đình đã từng.
Thêm nữa, thông qua trang cá nhân.
Tỷ phú Hoàng Kiều vừa đăng tải hình ảnh.
Cố nghệ sĩ Phi Nhung bên cạnh các con nuôi cùng lời chia buồn.
Thành kính chia buồn cùng gia đình Phi Nhung.
Cầu nguyện cho hương linh Phi Nhung sớm về cõi vĩnh hằng.
Vô cùng thương tiếc.
Đặc biệt, ông còn tuyên bố sẽ đứng ra giúp đỡ.
Tiếp tục nuôi nấng 23 người con nuôi của Phi Nhung đến khi trưởng thành.
Chia sẻ của tỷ phú gốc Việt lập tức trở thành tâm điểm chú ý của cư dân mạng.
Đa số bình luận đều dành lời cảm ơn và trân trọng tấm lòng của Hoàng Kiều.
Dành cho các con nuôi của cố nghệ sĩ Phi Nhung.
Cảm ơn bác, cô Phi Nhung sẽ mỉm cười nơi chín suối.
Khi các con đã có nơi nương tựa.
Anh thật tuyệt vời, hãy là bố nuôi của các cháu đi.
Anh không những là tỷ phú mà anh còn là tỷ phú của tình thương.
Cảm ơn tấm lòng nhân hậu của Hoàng Kiều, thật đáng trân quý.
Là những bình luận của khán giả trước việc làm ý nghĩa của tỷ phú Hoàng Kiều.
Nguồn tin bác sĩ Chợ Rẫy cho biết.
Bệnh viện đã sử dụng tất cả các loại thuốc cao cấp nhất để điều trị cho ca sĩ Phi Nhung.
Tất cả các y bác sĩ đã nỗ lực hết mình nhưng đã không thể cứu chữa được ca sĩ.
Và rất đáng tiếc trước sự ra đi này.
Nguồn tin từ bệnh viện Chợ Rẫy chia sẻ.
Trước đó, ca sĩ Chi Phương Trinh cho biết, Phi Nhung không về Mỹ sớm.
Do thấy bà con tại quê nhà đang gặp khó khăn vì dịch bệnh, nên cô muốn ở lại để làm việc thiện nguyện.
Trước 3 ngày, Phi Nhung chuẩn bị bay về Mỹ thì thử Covid-19 bị dương tính.
Mới đầu chỉ cảm nhẹ, xong dần trở nên nặng, không thở được và phải dùng đến máy trợ thở.
Ca sĩ Chi Di Phương Trinh chia sẻ.
Cố nghệ sĩ Phi Nhung quen thuộc với công chúng qua hình ảnh giản dị, hướng Phật.
Sinh thời, cô tiết lộ mình dùng chủ yếu số tiền hoạt động nghệ thuật để chăm lo cho 23 người con nuôi.
Và tham gia các hoạt động thiện nguyện.
Về việc có con nuôi, Phi Nhung thừa nhận cô hạnh phúc với điều đó.
Nữ ca sĩ tuyên bố sẽ không lấy chồng vì nếu muốn, cô đã làm điều đó khi còn trẻ.
Dù thành công trên con đường nghệ thuật.
Thế nhưng nữ ca sĩ lại sở hữu tuổi thơ không mấy bình yên, nhiều thăng trầm và sóng gió.
Trưa ngày 28 tháng 9, thông tin nữ ca sĩ Phi Nhung trút hơi thở cuối cùng sau chuỗi ngày chiến đấu với Covid-19.
Khiến cả showbiz đau lòng và tiếc thương.
Cố ca sĩ Phi Nhung hưởng dương 51 tuổi.
Dẫu biết rằng sinh lão bệnh tử là quy luật bất biến của tự nhiên.
Thế nhưng sau 40 ngày điều trị tích cực, Phi Nhung đã về với đất mẹ.
Vẫn còn đó những tiếc nuối buồn đau, nhưng cuối cùng mong nữ ca sĩ yên nghỉ.
Vẫn còn đây những nỗi buồn, vẫn còn đó những đứa con đang ngóng Phi Nhung trở về.
Âu cũng là số kiếp, là số phận con người.
Xin cúi đầu vĩnh biệt Phi Nhung, giọng ca bông điên điển.
Thay mặt ekip và những người thực hiện chương trình, xin thắp nén hương lòng vĩnh biệt Phi Nhung, mong.